Mở đầu sẽ là thông tin về dịch bệnh COVID-19. Thưa quý vị.
Tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 7 tháng 4, cả nước không ghi nhận ca mắc COVID-19 nào.
Tổng số ca mắc vẫn là 245. Dự kiến trong ngày hôm nay sẽ có 18 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Theo báo cáo của tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đến sáng ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận 245 ca mắc COVID-19 tại 25 tỉnh, thành phố.
Trong đó 153 người từ nước ngoài, 92 người lây nhiễm thứ phát, trong đó 62 người thuộc ổ dịch nội địa.
Năm bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, 150 bệnh nhân đang được điều trị trong 21 cơ sở y tế.
Và hiện 62 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính một lần trở lên.
Trong đó có 30 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính.
Từ hai lần trở lên.
Dự kiến trong ngày hôm nay có 18 bệnh nhân sẽ được công nhận khỏi bệnh.
Và tính đến sáng ngày hôm nay, cả nước đang theo dõi cách ly 2.601 trường hợp nghi mắc covid.
mười chín, 21.137 trường hợp nghi mắc được loại trừ.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 85.295 trường hợp.
Một tin vui trong việc hỗ trợ công tác điều trị bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Đó chính là bác sĩ chuyên khoa 1 Lê Ngọc Lâm, khoa ngoại tổng hợp, Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đã nghiên cứu sáng tạo thành công thiết bị y tế robot vận chuyển phục vụ cho bệnh nhân khu cách ly.
Theo bác sĩ Lâm, thiết bị nặng 4,5 kg nhưng có khả năng vận chuyển trọng lượng lên đến 10 kg.
Sóng truyền xa khoảng 40 mét, pin sạc có thể sử dụng liên tục 6 giờ với chi phí chưa tới 2 triệu đồng.
Điểm nổi bật của robot là được tích hợp camera.
Và thiết bị âm thanh để phát nhạc hiệu thông báo cho người bên trong ra nhận đồ khi đi đến đúng phòng.
Hiện tại thì thiết bị đang đảm nhiệm việc mang thực phẩm, thuốc uống đến cho người đang điều trị tại khu cách ly y tế của bệnh viện.
Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc tỉnh Đồng Tháp đang điều trị cho 4 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Một số thông tin quốc tế vừa được cập nhật.
Bất chấp những cảnh báo về nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2 chưa chấm dứt.
Theo kênh CNN của Mỹ, những hình ảnh chụp tại công viên trên núi Hoàng Sơn của tỉnh An Huy vào ngày 4 tháng 4 cho thấy hàng nghìn người đã chen chúc nhau.
Trong đó rất nhiều người đeo khẩu trang.
Háo hức tận hưởng không khí ngoài trời sau hơn 3 tháng bị hạn chế di chuyển và phong tỏa nghiêm ngặt.
Điểm du lịch này thu hút đông người dân tới mức từ 7 giờ 48 phút sáng.
Ban quản lý đã phải thông báo công viên đạt sức chứa tối đa là 20.000 người và không đón thêm du khách nào.
Trong khi đó tại bến Thượng Hải, du khách và người mua sắm đông đúc trở lại sau nhiều tuần vắng lặng.
Cảnh tượng cũng tương tự xảy ra tại các công viên và tụ điểm công cộng tại thủ đô Bắc Kinh.
Theo các chuyên gia y tế, mặc dù chính phủ đang từng bước nới lỏng các lệnh cấm, song người dân vẫn cần phải tiếp tục cẩn trọng.
Có thể nói trong bất cứ một đại dịch nào thì đối tượng dễ bị tổn.
Thương nhất và là mắt xích yếu nhất trong cuộc chiến chống dịch, cũng là nhóm người yếu thế trong xã hội.
Những khu vực nghèo đói hay xảy ra xung đột và chiến tranh.
Với khoảng 40% dân số thế giới hiện đang không có bảo hiểm y tế hoặc là không được tiếp cận với các dịch vụ y tế quốc gia.
Và có với hơn 1 tỷ người vẫn còn đang phải sống trong cảnh nghèo đói thì việc chặn đứng dịch bệnh là điều vô cùng khó khăn.
Gia đình anh Hassan Zeta, 39 tuổi, là một gia đình nghèo tại Liban.
Khủng hoảng kinh tế vốn đã khiến gia đình anh gặp vô vàn khó khăn.
Khi dịch COVID-19 lây lan trên khắp thế giới, mối lo về đói nghèo của Anh còn lớn hơn cả mối lo sợ virus.
Mọi thứ đều thay đổi, hiện tại tôi và các con vẫn còn cái để ăn.
Nhưng có thể ngày mai, ngày kia, trong 1 hoặc 2 tuần nữa thì chúng tôi không còn gì cả.
Giờ tôi lo lắng về cái đói của gia đình mình hơn là virus.
Covid-19 cũng tấn công vào những khu ổ chuột tại Ấn Độ.
các trẻ tịnh đã bị bệnh
Nạn ở Hy Lạp và cộng đồng người nghèo trên khắp thế giới.
Đây là khu vực tập trung đông người nhưng lại thiếu các biện pháp phòng ngừa cần thiết.
Thậm chí, vì kế sinh nhai, họ còn không thể chấp hành nổi những quy định đơn giản về hạn chế tiếp xúc xã hội.
Chúng tôi cũng lo nhưng chẳng thể làm gì được vì buộc phải tìm cái để lấp vào dạ dày.
Nên cứ phải đứng sát nhau thế này, nếu không thì đã chẳng cần.
Theo một thống kê của chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP.
Ước tính có tới 55% dân số toàn cầu.
Không được tiếp cận với bảo trợ xã hội và 75% người dân ở các nước kém phát triển nhất.
Không được tiếp cận với xà phòng và nước.
Với họ, mối lo để sống qua ngày quan trọng hơn cả nguy cơ về dịch bệnh.
Chính vì vậy, những người nghèo, người yếu thế trong xã hội.
Đã trở thành mắt xích yếu nhất của cuộc chiến chống COVID-19.
Chỉ một trường hợp nhiễm bệnh, nguy cơ lây nhiễm chéo.
Có thể khiến công tác kiểm soát dịch khó khăn gấp nhiều lần.